Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam thường niên 2018 VBF với chủ đề.
Chia sẻ cơ hội trong xu thế chuyển dịch thương mại toàn cầu đã khai mạc vào sáng nay tại Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự hội nghị.
Đánh giá cao nỗ lực của chính phủ trong việc tạo lập môi trường kinh doanh ổn định.
Vững chắc và khuyến khích tinh thần doanh nghiệp, đại diện các hiệp hội doanh nghiệp gồm phòng thương.
Mại và Công nghiệp Việt Nam, Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu, Hoa Kỳ, Anh Quốc, Hàn Quốc.
Nhật Bản đều có chung nhận định vẫn có tới 58% doanh nghiệp phải xin giấy phép kinh doanh.
Có điều kiện, 47% doanh nghiệp vẫn bị thanh tra, kiểm tra hai lần trở lên trong một năm.
Nguyên nhân là do có khoảng cách giữa chỉ đạo của lãnh đạo chính phủ với việc thực thi quy định.
Của các cấp ngành. Theo các hiệp hội doanh nghiệp, hoạt động thương mại toàn cầu đang thay đổi nhanh.
Đặt ra yêu cầu doanh nghiệp cũng cần phải thay đổi để thích ứng phát triển. Cụ thể.
Chính phủ cần tập trung phát triển, bổ sung nguồn cung cấp năng lượng, tập trung cải tạo.
Xây mới, hoàn thiện hệ thống hạ tầng để cải thiện năng lực cạnh tranh quốc gia.
Hỗ trợ doanh nghiệp. Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam thường niên VBF cuối kỳ 2018 tập trung vào.
Ba phiên thảo luận tương ứng với ba chủ đề: nguồn lực đầu tư cho cơ sở hạ tầng, nâng cao kiến thức.
Phục vụ ngành công nghiệp hiện đại, khắc phục những trở ngại đối với doanh nghiệp. Sau khi tiếp thu.
Đầy đủ các ý kiến của các doanh nghiệp. VBF là một cơ chế đối thoại liên tục, chặt chẽ giữa.
Chính phủ Việt Nam với cộng đồng các doanh nghiệp trong nước và quốc tế diễn ra thường niên trong.
Vòng 21 năm qua, mỗi năm với hai kỳ hội nghị. Mục tiêu của diễn đàn là nhằm cải thiện các điều kiện.
Kinh doanh cần thiết để thúc đẩy sự phát triển của khối doanh nghiệp tư nhân, tạo thuận lợi hóa.
Cho môi trường đầu tư, đóng góp vào sự tăng trưởng kinh tế bền vững của Việt Nam.